trong năm cứ sau một cơn lũ thì gia đình ông lại phải chứng kiến đất sản xuất của mình bị mất dần theo dòng sông vĩnh định

tình trạng sạt lở bờ sông đang là nỗi lo lắng của chính quyền địa phương
Thị xã Quảng Trị có 60 hộ dân, toàn bộ chiều dài khu vực người dân sinh sống là 2 km, nhưng đã có khoảng 500 m chiều dài bờ sông bị sạt lở nghiêm trọng. Tình trạng sạt lở bờ sông đang là nỗi lo lắng của chính quyền địa phương nơi đây, bởi họ chưa có giải pháp nào để khắc phục trước vấn đề sạt lở đã và đang đe dọa các hộ gia đình ở khu vực xóm Ba Bến này.
Từ cái đoạn mà xi phong của từ xi phông An Tiêm cho đến về ở dưới cầu Bến thì cái lượng dân ở cũng rất nhiều, cho nên là cũng gây ảnh hưởng đến trong cái đời sống của bà con ở đây.
Đề nghị các cấp các ngành xây được một cái kè để chống cái xói lở để đảm bảo cuộc sống cho bà con.
Hiện toàn thị xã Quảng Trị có hàng chục điểm sạt lở ở khu vực ven sông Thạch Hãn và Vĩnh Định.
Đất sản xuất của người dân đã mất hơn 20 hectare.
Với tình trạng sạt lở như hiện nay, nhiều hộ dân sống ven hai con sông Thạch Hãn và Vĩnh Định sẽ khó mà giữ được ngôi nhà của mình mỗi khi mùa lũ về.
Vừa qua tại Hà Nội, thực hiện đề án dạy và học ngoại ngữ trong hệ thống giáo dục quốc dân giai đoạn 2008-2020 theo quyết định số 1400 của Thủ tướng Chính phủ.
Trung ương Hội Sinh viên Việt Nam đã tổ chức lễ khai mạc Hội thi Olympic tiếng Anh sinh viên toàn quốc lần thứ nhất năm 2000.
Hội thi được tổ chức với quy mô toàn quốc với 3 vòng thi, vòng loại, vòng chung kết cấp tỉnh, thành phố, vòng chung kết toàn quốc.
Trong đó, thí sinh dự thi phần lớn theo hình thức thi trắc nghiệm trực tuyến với giao diện trẻ trung đơn giản, kết hợp với các phần thi sân khấu hóa, đảm bảo tính thiết thực, hiệu quả, tạo sân chơi lành mạnh, tạo sức lan tỏa và hứng khởi trong phong trào học tập, rèn luyện và sử dụng tiếng Anh cho sinh viên khối các trường không chuyên tiếng Anh.
Với chủ đề Sinh viên Việt Nam sáng tạo mở rộng tầm nhìn, hội nhập thế giới, hội thi sẽ tập trung vào một số kiến thức chung về văn hóa, địa lý, lịch sử đất nước, kinh tế xã hội Việt Nam trong giai đoạn hiện nay.
Ngoài ra, sinh viên tham gia hội thi còn có cơ hội được tự đánh giá và tìm hiểu thêm kiến thức về Liên Hiệp Quốc, các tổ chức quốc tế, cộng đồng ASEAN, cùng với đó là những hiểu biết về Đoàn Thanh niên Cộng sản Hồ Chí Minh, Hội sinh viên Việt Nam cũng như các chương trình phong trào thanh niên sinh viên trên cả nước.
Sáng ngày 7 tháng 5, Sở Công Thương tỉnh Trà Vinh phối hợp với trường Đại học Trà Vinh đã tổ chức hội thảo khơi nguồn ý tưởng khởi nghiệp trong sinh viên.
Hội thảo nhằm tăng cường khả năng hiện thực hóa các dự án kinh doanh thông qua phát triển mạng lưới khởi nghiệp trong sinh viên, góp phần xây dựng đội ngũ doanh nhân giàu kiến thức, kỹ năng và tinh thần dân tộc.
Đồng thời giúp sinh viên nhận thức rõ hơn về chương trình khởi nghiệp, tiếp thêm ngọn lửa đam mê khởi nghiệp của sinh viên, tạo tiền đề cho sinh viên biết vận dụng kiến thức đã học lập ra những dự án khởi nghiệp có tính khả thi trong thực tiễn, biến ước mơ hoài bão thành hiện thực.
Thực hiện theo chỉ đạo của Bộ Giáo dục và Đào tạo, Sở Giáo dục và Đào tạo Hà Giang đã triển khai đề án giáo dục kỹ năng sống và văn hóa truyền thống các dân tộc thiểu số cho học sinh phổ thông trên địa bàn tỉnh giai đoạn
Qua đó, những câu hát, điệu múa và các giá trị tốt đẹp của văn hóa truyền thống các dân tộc thiểu số trên địa bàn tỉnh được lưu truyền từ trong nhà trường thông qua thế hệ trẻ.
Mới đây tại thành phố Hà Giang, câu lạc bộ khối trung học cơ sở thuộc Sở Giáo dục Đào tạo tỉnh Hà Giang đã tổ chức hoạt động ngoại khóa, tìm hiểu và giới thiệu về văn hóa truyền thống các dân tộc.
Hội thi có sự góp mặt của 9 đội thi đến từ các trường trung học cơ sở trên địa bàn thành phố.
Qua cái chương trình này thì là để nhằm.
Nhằm giúp cho tất cả các em học sinh trong địa bàn của tỉnh Hà Giang nói chung và cũng như kiểu của thành phố nói riêng, để giúp cho các em nhằm ngoài kiến thức các em học tập ra.
Sau đó là cũng để giúp cho các em nhớ lại những cái cội nguồn văn hóa dân tộc của từ xưa cha ông chúng ta để lại, để cho các em không thể nào quên được cái cội nguồn của mình.
Mỗi đơn vị trường trung học cơ sở đã bốc thăm lựa chọn.
Một nội dung thi tìm hiểu.
Về phong tục tập quán, nét văn hóa đặc sắc của dân tộc trên địa bàn tỉnh Hà Giang.
Các đội đã mang đến hội thi những nét đẹp văn hóa dân gian đặc sắc của đồng bào các dân tộc Mông, Giao, Pà Thẻn, Lô Lô, Pu Péo, Tày.
Nhìn chung, các đội đều có sự đầu tư và tìm hiểu kỹ lưỡng thông qua hình thức sân khấu hóa để phục dựng các phong tục tập quán, nét văn hóa truyền thống đặc trưng của các dân tộc nhằm giới thiệu và trình diễn đến khán giả. Em cũng rất hay quan tâm đến các đời sống văn hóa của các dân tộc, của 54 dân tộc anh em cùng sinh sống trên đất nước Việt.
các đội đã mang đến hội thi những nét đẹp văn hóa đặc trưng của các dân tộc nhằm giới thiệu về các phong tục tập quán nét văn hóa truyền thống đặc trưng của các dân tộc nhằm giới thiệu đến khán giả